Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản, hôm nay ngày 31 tháng 5 theo giờ địa phương, tại Phủ Thủ tướng thủ đô Tokyo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm và sự chiêu đãi chính thức của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, chào mừng Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao của Việt Nam. Tại buổi hội đàm, hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục tăng cường sự tin cậy chính trị thông qua việc duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao, tăng cường hợp tác và giao lưu giữa hai đảng cầm quyền và quốc hội hai nước, tiếp tục thúc đẩy tăng cường liên kết kinh tế theo tinh thần hai bên cùng có lợi, thúc đẩy tăng cường đầu tư của Nhật Bản vào Việt Nam, hợp tác trong các dự án lớn, trọng điểm về cơ sở hạ tầng chất lượng cao, năng lượng, đào tạo nguồn nhân lực, ứng phó với biến đổi khí hậu, triển khai chiến lược công nghiệp hóa của Việt Nam.